Top 5 loại trà nổi tiếng nhất vùng Tây Bắc, uống một lần nhớ mãi không quên.
1. Trà hoa cúc.
Có nguồn gốc hoàn toàn từ tự nhiên, được làm từ những bông hoa cúc đẹp nhất, tốt nhất.
Trà hoa cúc sấy khô nguyên bông có tính mát, giúp thanh nhiệt và giải độc cho cơ thể rất hiệu quả.
Loại trà thảo mộc này rất phù hợp với những người bị thiếu ngủ, khó ngủ.
Trà hoa cúc được chia làm hai loại.
Trà hoa cúc trắng có vị ngọt, uống thường xuyên sẽ giúp thanh nhiệt, ích can bổ âm, sáng mắt, hạ huyết áp, hạ mỡ máu, giảm béo, dưỡng nhan, chống lão hóa.
Ngoài ra, hoa cúc trắng còn có công dụng làm giãn động mạch vành, tăng cường lưu thông máu, giúp hạ huyết áp, hạ mỡ máu, hỗ trợ điều trị hiệu quả cho những bệnh nhân huyết áp cao, mỡ máu, xơ vữa động mạch vành.
Trà hoa cúc trắng thường pha riêng hoặc kết hợp với cẩu kỳ tử, táo đỏ để tăng vị giác và nâng cao công dụng của trà.
Trà hoa cúc vàng có tính hàn, vị cay đắng, có công dụng thanh nhiệt giải độc mạnh hơn hoa cúc trắng, thường được sử dụng điều trị các chứng cảm mạo do phong nhiệt, có thể điều trị họng sưng đau, ung nhọt, uống cùng kim ngân hoa, quyết minh tử để nâng cao công dụng thanh nhiệt của trà hoa.
Trà hoa hồng.
Ở vùng núi Tây Bắc có một loại hoa hồng không chỉ mang lại vẻ đẹp mà nó còn là một vị thuốc quý có nhiều công dụng rất tốt cho sức khỏe con người, đó là nụ hồng hoa.
Nụ hồng hoa là một cây thuốc quý, cây thảo can hơn 1 mét, lá mọc so le gần như không có cuống, cụm hoa gồm nhiều hoa nhỏ, màu đỏ cam đẹp, hoa có ống dài hình tên, trên có 5 cánh đỏ như tua sợi, hoa cái giữa có nhụy vàng, mùa hoa vào tháng 6 đến tháng 8.
Nụ hồng hoa có vị cay, tính ấm, có tác dụng hoạt huyết khu ứ thông kinh.
Chủ trị các chứng đau kinh, kinh bế, sau sinh đau bụng, đau do ứ huyết, các chứng trưng hà tích tụ, đau khớp, ban trần.
Nụ hồng hoa còn chứa rất nhiều vitamin A và E, có thể giữ ẩm và làm săn chắc da, hạn chế sự xuất hiện của quầng thâm và nếp nhăn.
Ngoài ra, hoa hồng còn là nguồn cung cấp vitamin C vốn được biết đến với đặc tính chống oxy hóa.
Các chuyên gia dinh dưỡng cho rằng vitamin được hấp thụ qua thực phẩm tốt hơn nhiều so với nguồn vitamin C bằng viên uống.
Uống trà nụ hồng hoa cũng hỗ trợ tăng cường hoạt động của hệ miễn dịch và thúc đẩy quá trình sản xuất collagen, loại protein giúp da và tóc khỏe đẹp.
Trà hoa đậu biếc.
Trà hoa đậu biếc là một loại thảo mộc có công dụng chống oxy hóa, có thể giúp làn da trẻ trung hơn.
Bên cạnh đó, hợp chất anthocyanin có trong trà đậu biếc cũng có thể lưu giữ nét trẻ trung cho cả làn da và mái tóc.
Elastin và collagen có trong trà hoa đậu biếc giúp ngăn ngừa nếp nhăn và duy trì độ đàn hồi cho làn da.
Chất chống oxy hóa có trong trà hoa đậu biếc còn có thể giúp bạn cải thiện tâm trạng, thư giãn thần kinh sau một ngày làm việc mệt mỏi.
Một nghiên cứu mới đây cũng cho biết uống một tách trà đậu biếc sẽ giúp bạn cải thiện giấc ngủ, giúp bạn có giấc ngủ ngon và sâu hơn.
Ngoài ra, chất có trong trà đậu biếc có thể làm tăng tiết insulin, giúp kiểm soát lượng đường trong máu, từ đó cũng làm giảm một phần nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Hoa đậu biếc có màu sắc nhưng không có vị, bởi vậy khi pha trà, người ta thường thêm một chút mật ong khiến vị trà trở nên ngọt ngào hơn mà vẫn thanh mát.
Trà từ nụ hoa đu đủ đực.
Hoa đu đủ đực có màu trắng, đài nhỏ và có 5 cánh, nhụy vàng, cuống dài và mọc thành chùm, đặc biệt có mùi rất thơm.
Bông đu đủ đực chứa dồi dào các dưỡng chất thiết yếu, có lợi cho quá trình kháng viêm, chống lại các gốc tự do hình thành khối u.
Cung cấp nhiều vitamin tốt cho sức khỏe như tannin, carbon hydrate, chất đạm, axit gallic, phenol, beta carotene, phosphorus, canxi, vitamin B1, vitamin A, vitamin C.
Đu đủ đực là loại cây không cho trái và việc gieo trồng cũng khó khăn.
Tuy nhiên, nụ hoa đu đủ đực lại là vị thuốc quý, một món đặc sản được bán với giá khá đắt đỏ, lên đến 1,2 đến 1,5 triệu đồng một kg, không phải ai cũng mua được.
Thời gian thu hoạch nụ hoa đu đủ đực lý tưởng nhất là từ tháng 5 đến tháng 10.
Khi cây được 2 năm tuổi, thu hái vào sáng sớm lúc còn đọng sương sẽ giúp giữ lại toàn bộ dưỡng chất quý trong dược liệu.
Nụ hoa đu đủ đực chỉ có một đợt, vì vậy để lưu giữ nụ hoa đu đủ đực để sử dụng quanh năm.
Người ta thường thu hoạch rồi đem sao khô, đóng túi hút chân không.
Loại hoa khô này chỉ cần sắc nước uống như bình thường hoặc ngâm mật ong sẽ giúp giảm vị đắng của hoa.
Trà hoa bát tiên.
Trà Bát Tiên là giống trà được nhập vào Việt Nam từ Đài Loan vào năm 2003 và lai tạo với giống trà địa phương.
Để cây trà dễ thích nghi với khí hậu nước ta nhưng vẫn giữ được cái tên vốn có của nó.
Tại Việt Nam, chè Bát Tiên được trồng chủ yếu ở Thái Nguyên, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Sơn La, Bắc Kạn.
Khi được trồng thử nghiệm thì người dân ở đây lại sản xuất loại trà này theo phương thức trà xanh.
Và kết quả là chúng ta có một giống trà Bát Tiên mang nét đặc trưng riêng của núi rừng Tây Bắc.
Hoa chè Bát Tiên có mùi vị thơm ngon, không có lắng cặn và không làm mốc, ố hay vàng ấm chén.
Ngậm lâu trong cổ họng thấy vị ngọt dần của trà.
Trong hoa trà bát tiên có chứa nhiều vitamin B1, A, B2, B5, K, C và PP.
Có tác dụng giải nhiệt, mát gan, bổ thận, giảm mệt mỏi.
Bên cạnh đó, loại trà này còn giúp làm đẹp da, trị thâm nám và giảm đau bụng kinh.
Mặc dù có nhiều tác dụng như vậy, nhưng trà hoa bát tiên lại có giá khá rẻ.
Chỉ từ 40.000 đồng một kg cho một loại trà thảo mộc, vừa tốt cho sức khỏe.